Thực hiện theo nhiệm vụ của Thủ tướng Chính phủ giao tại quyết định số 844 ký ngày 18 tháng 5 năm hai nghìn.
Về việc phê duyệt đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025.
Ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học vai trò của truyền thông trong việc quảng bá các điển hình khởi nghiệp, hỗ trợ khởi nghiệp.
Hội thảo tập trung vào các nội dung chính là phân tích, đánh giá vai trò của truyền thông gồm truyền hình, báo điện tử, mạng xã hội.
Trong việc quảng bá các điển hình khởi nghiệp, hỗ trợ khởi nghiệp.
Nhân dịp này, hội thảo cũng ra mắt chương trình khởi nghiệp đổi mới sáng tạo do Văn phòng Đề án 844 của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Về hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 thực hiện.